Tòa án Nhân dân huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau mở phiên xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo Nguyễn Công Toàn, Đoàn Văn Tạc, Nguyễn Văn Tị, Nguyễn Văn Của và Sử Trí Tâm cùng chú tỉnh Cà Mau bị Viện Kiểm sát Nhân dân huyện truy tố về hành vi hành hạ người khác và cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng vào đầu tháng 1 năm 2022, tàu cá mang biển số BT 97993 TS do Toàn làm thuyền trưởng xuất bến tại cửa biển Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời.
Lúc này trên tàu có ông Trương Văn Trung, ông Lê Văn Bình và năm bị cáo. Trong quá trình hoạt động trên biển, giữa Trung và Bình xảy ra mâu thuẫn với các bị cáo.
Vào ngày 30 tháng 5 năm 2022, hai nạn nhân được cho vào bờ với nhiều vết thương trên người.
Theo kết quả kết luận của Trung tâm Pháp Y, tỷ lệ thương tích của ông Trung do bị bạo hành là 48.